Công an quận Gò Vấp, tp Hcm đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm.
Lập hồ sơ lấy lời khai Nguyễn Huỳnh Ý, nghi can vụ án mạng xảy ra vào dạng sáng ngày 4 tháng 6.
Nạn nhân là cô gái 16 tuổi, người có quan hệ tình cảm với nghi can.
Án mạng xảy ra tại một hẻm nhỏ trên đường Quang Trung, phường 11, quận Gò Vấp, trước nhà của nạn nhân.
Thông tin ban đầu, Ý và nạn nhân có quan hệ tình cảm nhưng gần đây hai người có mâu thuẫn.
Ý chạy đến nhà nạn nhân nói chuyện rồi xảy ra cự cãi, Ý lấy dao đâm nạn nhân trọng thương.
Nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã đến khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét.
Biết không thể thoát tội, y đến công an đầu thú.
Một đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Với gần 100 chiếc xe tăng vật vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá.
Ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp liên tỉnh.
Gồm Ngô Giạt Sóng, Nguyễn Bá Khương và Nguyễn Khắc Tâm.
Sóng và Khương thực hiện hành vi trộm cắp, còn Tâm là đầu mối tiêu thụ.
Từ tháng 2 năm 2022 đến nay, nhóm này đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe mô tô.
Trên địa bàn hai huyện Ninh Giang và Tứ Kỳ.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên các địa bàn khác.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Khắc Tâm, công an thu giữ gần 100 xe mô tô.
Là tài sản do phạm tội mà có, một khẩu súng tự chế.
Nhiều công cụ dùng để đục số khung, số máy xe mô tô và nhiều giấy tờ, tài liệu khác.
Đối tượng Tô Bế Trung sinh năm 1996, trú phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn phát hiện.
Và bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra thu giữ trên người Trung hai túi ni lông chứa thảo mộc khô, ma túy cần sa.
Khai thác nhanh đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Phòng trọ của Trung tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn đã phát hiện và thu giữ 5 túi ni lông.
Bên trong có chứa thảo mộc khô, ma túy cần sa, 2 cân điện tử, 10 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan phục vụ cho việc mua bán ma túy.
Tiến hành kiểm tra, các lực lượng thuộc công an tỉnh Tiền Giang phát hiện điểm kinh doanh dịch vụ.
Trò chơi điện tử game bắn cá tại khu phố 1 phường 9 thành phố Mỹ Tho đang tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trái phép dưới hình thức trò chơi điện tử game bắn cá được thua bằng tiền.
Do đối tượng Nguyễn Hữu Danh tổ chức.
Thời điểm kiểm tra có hai máy game bắn cá đang hoạt động, lực lượng công an tiến hành làm việc.
Sáu người có mặt tại hiện trường. Tăng vật thu giữ gồm hai máy game bắn cá, gần 11 triệu đồng.
Khi kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh nơi tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an tạm giữ hơn 20 triệu đồng, 11 xe mô tô các loại.
Ba điện thoại di động và một đầu thu camera.
Tiến hành kiểm tra tại quán karaoke The Voice.
Ở xã Cách Bi, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Công an huyện Quế Võ đã bắt quả tang 8 thanh niên đang có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một lượng ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Qua test nhanh, sau đối tượng dương tính ma túy. Bước đầu đấu tranh.
Công an huyện Quế Võ đã ra quyết định tạm giữ chủ quán karaoke là Trần Văn Chuyên.
Ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Lê Văn Tiến và Ngô Thế Thắng cùng ở xã Xuân Lai, huyện Gia Bình.
Về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay với gần 100 chiếc xe tăng vật vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá.
Ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp liên tỉnh gồm Ngô Giạt Sóng, Nguyễn Bá Khương và Nguyễn Khắc Tâm.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Sóng và Khương thực hiện hành vi trộm cắp, còn Tâm là đầu mối tiêu thụ.
Từ tháng 2 năm 2022 đến nay, nhóm này đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe mô tô.
Trên địa bàn hai huyện Ninh Giang và Tứ Kỳ.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên các địa bàn khác.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Khắc Tâm, công an thu giữ gần 100 xe mô tô là tài sản do phạm tội mà có.
Một khẩu súng tự chế, nhiều công cụ dùng để đục số khung, số máy xe mô tô và nhiều giấy tờ tài liệu khác.
Sáng ngày 4 tháng 6, Công an Long Xuyên, An Giang cho biết lực lượng công an thành phố vừa phát hiện.
Bắt quả tang một xe ô tô vận chuyển 14 chiếc điện thoại iPhone không hóa đơn chứng tử trị giá khoảng 345 triệu đồng.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an tp Long Xuyên phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 67A 15432 do tài xế Trần Ngọc Dũng, chú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 14 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone.
Tài xế Dũng không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Số điện thoại trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào, xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng về tội dâm ô với trẻ em.
Bên cạnh đó, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội giao cấu với trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Văn Hảo.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m61 và có sẹo tròn cách 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 và cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô tải chở đất sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang.
Đè lên một chiếc ô tô con đã khiến cho ba người trên ô tô con tử vong tại chỗ, một người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vào khoảng 15 h 45 phút ngày hôm nay, tại km 472 960 đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận xóm Hợp Lý, xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Một chiếc xe ô tô tải chở đất sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang, đè lên ô tô con.
Và hậu quả ba người ngồi trên xe ô tô con gồm lái xe là anh Phạm Văn Toàn sinh năm 1991.
Chú ở Lâm Xá, huyện Bá Thước, Thanh Hóa. Bà Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1962, chú ở xã Điền Lư, huyện Bá Thước.
Và chị Tào Thị Hương sinh năm 1985, trú ở ngõ 2 Khánh Phú, Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, tử vong tại chỗ.
Còn một người bị thương cũng ngồi trong xe ô tô con được lực lượng chức năng đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Xe ô tô con này đã bị hư hỏng hoàn toàn, lực lượng chức năng phải dùng cẩu để đưa các nạn nhân ra ngoài.
Đồng thời bảo vệ hiện trường và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Trong chiều ngày hôm nay, mùng 4 tháng 6, Cục Cảnh sát Giao thông đã cử một tổ công tác đến hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Công an Hòa Bình khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Lấy trộm hơn 74 triệu đồng của bà ngoại đem tiêu xài, Trần Ngọc Sơn trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Vào ngày 18 tháng 5, biết bà ngoại không có nhà, Sơn nảy sinh ý định trộm tài sản.
Đối tượng đã leo qua vách tường đột nhập vào bên trong lấy được chìa khóa kết sắt.
Rồi mở kết sắt lấy trộm 74 triệu 500 nghìn đồng.
Số tiền trộm được, đối tượng đem về nhà cất giấu, đến chiều tối cùng ngày thì lấy tiền.
Mua điện thoại iPhone 13 Pro Max trị giá 35 triệu đồng để tặng bạn gái.
Đối với bị cáo Nguyễn Vũ Trọng trú tại thành phố Đà Nẵng, tuyên án chung thân đối với Trần Văn Trung.
Chú tại tỉnh Quảng Trị và bị cáo Nguyễn Thị Trà My, chú tại tỉnh Quảng Bình.
Bị tuyên 18 năm tù cùng về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 27 tháng 3 năm 2021, Trọng giao cho Trung đi ô tô ra Quảng Trị.
Lấy 2 kg ma túy đá và 200 viên hồng phiến mang về nhà của My.
Vì sợ bị phát hiện, Trọng đã giấu ma túy vào vali quần áo của My và gửi xe khách vào Đà Nẵng.
Còn ba bị cáo thì điều khiển xe ô tô đi vào sau.
Tối hôm sau tại cây xăng Hòa Mỹ thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Khi vừa nhận vali có chứa số ma túy trên, ba bị cáo Trọng, Trung và My bị đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy.
Và tội phạm miền Trung, Bộ đội Biên phòng phát hiện bắt quả tang, thu giữ 2 kg ma túy đá và 200 viên hồng phiến.
Tại phiên xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai báo và thừa nhận hành vi phạm tội.
Trong khi đó, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa đồng loạt ra quân triệt xóa hàng chục điểm bán lẻ ma túy phức tạp trên địa bàn.
Bắt giữ nhiều đối tượng cùng với số lượng lớn tăng vật bao gồm ma túy và vũ khí các loại. Phản ánh của nhóm phóng viên.
Ngày 1 tháng 6 năm 2022, Công an huyện Diễn Châu đã huy động các lực lượng áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, phá thành công chuyên án.
Bắt giữ đồng loạt 14 đối tượng, thu giữ gần 4.200 viên ma túy tổng hợp và 25,2 gam heroin.
Một khẩu súng quân dụng cùng 13 viên đạn và nhiều vũ khí tăng vật khác.
Qua đó triệt xóa thành công một điểm phức tạp và 11 điểm bán lẻ về ma túy trên địa bàn. Các đối tượng phạm tội ma túy càng ngày các cái thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.

Các đối tượng bị bắt giữ là những đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
gây bức xúc trong những lĩnh vực
Dân trên địa bàn thời gian gần đây.
Để đấu tranh với các đối tượng này, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Các lực lượng thuộc công an huyện Diễn Châu đã đồng loạt ra quân, phối hợp chặt chẽ. Chủ trì phối hợp với các công an các xã thị trấn trên địa bàn tập trung rà soát lên danh sách các cái đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn, tập trung vào các cái đường dây cung cấp ma túy, các cái điểm ma túy phức tạp và các cái tụ điểm, các cái điểm bán lẻ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận thường xuyên mua ma túy từ các khu vực biên giới.
Rồi vận chuyển về địa bàn phân.
Phối lại cho người nghiện.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Thái Nguyên.
Vừa tổ chức lực lượng phương tiện triệt phá đường dây đặt cược tài chính trên website sfxcapital.com.
Với số tiền giao dịch lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.160 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Đào Minh Sáng.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc 32 đối tượng, khám xét thu giữ 32 điện thoại di động.
Máy vi tính các loại, 5 xe ô tô hạng sang cao cấp có liên quan đến hoạt động cá cược tài chính nói trên.
Thông tin từ tỉnh Vĩnh Long.
Vào trưa qua, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã ập vào khu đất trống.
Thuộc ấp Thông Nguyên, xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình.
Bắt quả tang nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy ra các vườn cam lân cận để tẩu thoát.
Lực lượng cảnh sát hình sự kịp thời khống chế, truy đuổi, bắt giữ 10 đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ 15 con gà, một cân điện tử, hai cặp cựa sắt, 50 cuộn băng keo.
Bảy điện thoại di động và 15 xe mô tô.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tổ công tác tạm giữ gần 41 triệu đồng.
Đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào.
Xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng về tội dâm ô với trẻ em.
Bên cạnh đó, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm.
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội giao cấu với trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Văn Hảo, sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m61 và có sẹo tròn cách 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm bảy
Và cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.